tình trạng chống đối tấn công lực lượng cảnh sát giao thông
Từ vụ việc trên cho thấy các đối tượng chống đối người thi hành công vụ.
Luôn có tính hung hăng, manh động, thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Và sự xuống cấp về đạo đức.
Những nguyên nhân dẫn đến gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ là không mới.
Nhưng trên thực tế, để khắc phục được vấn nạn này vẫn còn nan dài.
Thực tế đó đặt ra yêu cầu về công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật đến người dân.
Cần phải được đẩy mạnh hơn nữa.
Bên cạnh đó cũng cần nâng cao nghiệp vụ, trình độ, tác phong lễ tiết.
Văn hóa ứng xử của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong quá trình xử lý tiếp xúc với nhân dân.
Hy vọng với sự vào cuộc mạnh mẽ sẽ tạo được hiệu quả.
Trong công tác ngăn ngừa loại tội phạm này.
Công an huyện Madrak của tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố thêm một đối tượng.
Trong vụ khai thác rừng trái phép với quy mô lớn.
Ở địa bàn giáp danh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa.
Đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Phước.
nguyễn phước trường sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Chú ở xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 9 đối tượng khác.
Đều trú ở xã Ninh Tây và xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Về hành vi vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã.
Tới khu vực giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa.
Để khai thác xẻ hộp và điều khiển xe độ chế vận chuyển gỗ.
Về bán cho những người làm xây dựng ở thị xã Ninh Hòa.
Sau một thời gian khai thác gỗ trái phép thì nhóm này đã bị phòng cảnh sát kinh tế.
Phối hợp với công an huyện Madrak phát hiện bắt giữ.
Tuy nhiên tại thời điểm đó, Trường bị ốm nặng, sức khỏe không đảm bảo.
Nên cho gia đình bảo lãnh để điều trị bệnh.
Cơ quan công an đã xác định được hiện trường các đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Được xác định là tại tiểu khu 819A thuộc địa phận huyện Cư San, huyện Madrak.
Và xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa.
Bước đầu cơ quan công an cũng xác định được có hơn 24.000 mét khối gỗ.
Đã được các đối tượng khai thác đưa về bãi tập kết.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Madrak tiếp tục điều tra mở rộng.
Đã trở thành nguồn thu nhập đáng kể của người dân.
Tuy nhiên, cứ gần đến Tết thì các đối tượng trộm cắp lại gia tăng hoạt động.
Khiến cho nhiều chủ vườn bất an.
Kẻ gian lợi dụng đêm khuya hoặc là lúc sáng sớm đột nhập vào các vườn cây cảnh.
Để trộm cắp, gây thiệt hại gần trăm triệu đồng.
Vườn cây cảnh của ông Hà Văn Đính ở xã Nhân Mỹ, thị xã An Nhơn.
Là một trong những nơi đã bị kẻ gian viếng thăm.
Chỉ trong đêm ngày 16 tháng 12, nơi đây đã bị mất trộm 17 cây mai cảnh.
trị giá gần 30 triệu đồng.
Điều đáng nói, hơn nửa trong số đó là mai của người khác gửi nhờ ông Trăm để chơi Tết. Nói chung là nhà vườn thì cũng muốn làm cây là trước nhất là để cho nó đẹp, mà thứ hai nữa là làm ra kinh tế mà nhưng mà trong khi mà cái tội phạm nó vào nó lấy cây mình thì mình cũng bức xúc lương tâm lắm. Mà cái bức xúc thứ nhất là mình sợ là một lần.
Chẳng nói chi mà nhiều lần thì mình bị suy sụp kinh tế là bảy cái cây đợt vừa rồi là trị giá là tổng số coi như giá trị là coi như là 26 triệu.
Ngoài vụ trộm tại vườn nhà ông Hà Văn Đính, nhiều vườn mai cảnh khác trên địa bàn thị xã An Nhơn.
Cũng đã xảy ra mất trộm với cùng thủ đoạn.
Mỗi cây mai đã được chăm sóc từ 3 đến 10 năm, trị giá từ vài triệu đến hơn chục triệu đồng.
Là tài sản không nhỏ với người nông dân.
Vậy mà chỉ sau một đêm, trong vườn giờ lô nhô những chậu trống.
Trước tình hình trên, công an thị xã An Nhơn đã triển khai tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để làm rõ đối tượng, ngăn ngừa các vụ việc tiếp diễn.
Rất nhanh sau đó, cơ quan chức năng đã làm rõ đối tượng nghi vấn là Đặng Đình Thêm, 25 tuổi, chú thị xã An Nhơn.
Do cần tiền ăn tiêu lại thông thuộc địa bàn, đối tượng đã nảy sinh ý định trộm cắp mai cảnh.
Mang đi bán cho các nhà vườn ở nơi khác để kiếm tiền.
Đến thời điểm hiện tại, công an thị xã An Nhơn đã truy tìm và thu hồi hàng chục gốc mai cảnh mà đối tượng Đặng Văn Thơm đã nhổ trộm.
Toàn bộ số tăng vật đã được cơ quan chức năng định giá để phục vụ công tác điều tra và sớm trả lại cho người bị hại chăm sóc.
Vụ việc đang điều tra mở rộng nhằm làm rõ các vụ trộm mai cảnh khác đã xảy ra trên địa bàn thời gian trước đây.
Trước thực tế tình hình trộm mai cảnh diễn biến phức tạp.
Thiết nghĩ các chủ nhà vườn cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình, nhất là khi Tết đã đến rất gần.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọ, xã Lai Cách, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương về tội trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Viết Dương sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Phan, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, có nốt ruồi cách 0,2 cm cánh mũi phải.
Đối tượng Hoàng Văn Trung, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 3, khu Vĩnh Tuy 2, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy bấm đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.